bởi vì có sự cạnh tranh bộ giao thông vận tải phải kiểm tra và xử lý các tiêu cực
Vậy mà còn bị thiệt thòi đủ điều. Người dân phải có quyền được chọn và đổi sang nhà cung cấp dịch vụ tốt hơn. Có cạnh tranh mới có phát triển. Bởi vì có sự cạnh tranh, Bộ Giao thông Vận tải phải kiểm tra và xử lý các tiêu cực hoặc gây khó dễ qua trạm của cả hai đơn vị.
Việc một xe dán hai thẻ sẽ làm xung đột về kỹ thuật.
Gây lỗi khi xe qua trạm thu phí do không nhận và đọc được đúng thẻ.
Gây khó khăn trong việc hậu kiểm, đối soát và dẫn tới phản ứng tiêu cực.
Của các chủ xe về hệ thống, chất lượng dịch vụ khi đi qua các trạm thu phí ETC.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam xác nhận.
Có tình trạng dán chồng hai thẻ trên xe ô tô.
Nhưng hiện chưa có chế tài để xử phạt hành vi này.
Trước mắt, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm, tuân thủ quy trình dán thẻ.
Khi thay thẻ, phải báo cho bên còn lại biết.
Cư dân mạng đồng tình việc hai nhà cung cấp dịch vụ ETC chạy đua giành thị trường.
Nhưng cần hạn chế những phiền toái cho khách hàng.
Có nên là một loại thẻ với cùng một giao thức cho tất cả các doanh nghiệp?
Chuẩn chung do Bộ Giao thông Vận tải cấp.
Sau đó tài xế chỉ việc đăng ký thẻ đó.
Cái này là nhân viên cố tình làm sai gì đó.
Chứ nếu cùng một biển số đã đăng ký ePass mà chuyển sang VETC là hệ thống chặn ngay.
Chắc là chiều ngược lại thì cũng tương tự vậy thôi.
Cần kiểm tra có trường hợp tự cấp tài khoản trước khi người dân đăng ký không?
Khi chúng tôi phải bỏ tiền ra mua thẻ để dán.
Thì đồng nghĩa việc chúng tôi thích sử dụng của bên nào là quyền của người sử dụng.
Tránh tình trạng độc quyền.
Nếu bên nào làm thẻ hay bị lỗi thì hủy thẻ bên đó, chuyển sang bên khác dán thẻ.
Cạnh tranh nhau bằng dịch vụ cho người dùng, đấy mới gọi là thị trường.
Cư dân mạng mong rằng các đơn vị liên quan tiếp tục duy trì trạng thái tập trung.
Tinh thần là phục vụ nhân dân là trên hết.
Phải giúp người dân tạo ra thói quen và thấy được lợi ích của ETC.
Tránh các vụ việc gây lãng phí nguồn lực chung của xã hội về nhân lực.
Chi phí và gây hiểu nhầm tới các chủ xe.
Đồng thời cần làm rõ trách nhiệm của bên bán dịch vụ là trạm thu phí BOT.
Và các đơn vị cung cấp dịch vụ etc khi không cung cấp dịch vụ đúng chất lượng.
Đây là vấn đề cần giải quyết sớm để đảm bảo tính công khai, minh bạch.
Bạn có đang gặp vấn đề với thẻ thu phí không dừng?
hãy chia sẻ với chúng tôi qua fanpage truyền hình của ngoan nhân dân